Liên Bộ Công Thương và Tài chính vừa có thông tin điều hành giá xăng dầu.
Theo đó, thì từ 16 h 30 phút chiều nay, giá xăng E5 RON 92 tăng 420 đồng một lít, RON 95 thì tăng 383 đồng một lít.
Giá các mặt hàng dầu tăng từ 105 đến 326 đồng một lít một kg.
Liên Bộ cũng quyết định giảm mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92.
Xuống mức 200 đồng một lít và không chỉ sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Như vậy, sau khi thực hiện việc trích lập, chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu không cao hơn mức giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.653 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 20.517 đồng một lít, dầu diesel 0.05 S không cao hơn 16.949 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 15.937 đồng một lít, dầu ma rút.
80 cst 3 năm s không cao hơn 15.220 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm trích quỹ bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ 15 giờ chiều nay.